Thành phố Đà Nẵng đang khẩn trương triển khai rà soát, kiện toàn, thành lập ngay các tổ công tác ở tất cả các khu dân cư trên địa bàn thành phố để giám sát, phát hiện và báo cáo ngay tất cả các trường hợp nghi nhiễm COVID-19.
Mỗi tổ công tác từ 2 đến 3 người, huy động cán bộ tổ dân phố, các đoàn thể xã hội, tình nguyện viên, phân công mỗi tổ phụ trách từ 30 đến 50 hộ gia đình.
Các tổ công tác có nhiệm vụ đi từng ngõ, gõ từng nhà, ra từng người nhằm tuyên truyền, nhắc nhở từng hộ gia đình thực hiện chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ, thực hiện nghiêm các nội dung chỉ đạo của chính quyền thành phố và các biện pháp phòng chống COVID-19.
Bên cạnh đó, kịp thời tổ chức cách ly, lấy mẫu xét nghiệm theo đúng quy định.